Tại Hà Nội, Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã tổ chức lễ bế giảng khóa đào tạo ngắn hạn.
Cho cán bộ mặt trận Lào xây dựng đất nước, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam đã đến dự.
Phát biểu tại lễ bế giảng, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân hoan nghênh đoàn cán bộ mặt trận Lào xây dựng đất nước.
Sang Việt Nam tham dự khóa đào tạo ngắn hạn, đồng thời coi đây là hoạt động thiết thực.
Nhằm cụ thể hóa những nội dung trong chương trình hợp tác giữa mặt trận hai nước.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đã dành thời gian trao đổi về những thành tựu về kinh tế xã hội của Việt Nam.
Sau 30 năm thực hiện công cuộc đổi mới, nắm bắt kết quả, phản ánh ý kiến, kiến nghị của nhân dân với Đảng.
Nhà nước cũng như hoạt động giám sát, phản biện xã hội đối với những vấn đề bức xúc được nhân dân quan tâm.
Nhân dịp này, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đề nghị trong thời gian tới, mặt trận hai nước Việt Nam, Lào.
Tiếp tục phối hợp chặt chẽ, tăng cường hợp tác trao đổi, chia sẻ kinh nghiệm trong công tác mặt trận mỗi nước.
Nhằm góp phần vun đắp tình đoàn kết, hữu nghị, vun đắp mối quan hệ đặc biệt Việt Nam Lào ngày càng xanh tươi, đời đời bền vững.